Tỉnh Gia Lai đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2015.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Ban chỉ đạo Tây Nguyên, Tổng lãnh sự, tham tán kinh tế của các nước.
Nga, Mỹ, Pháp, Hàn Quốc và Lào.
Và đại diện gần 400 doanh nghiệp đến từ các tổ chức hiệp hội.
Nhà đầu tư trong và ngoài nước đã tham dự hội nghị.
Với chủ đề Gia Lai tiềm năng hợp tác phát triển.
Hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2016 của tỉnh Gia Lai tập trung kêu gọi đầu tư.
Vào các lĩnh vực trọng tâm là nông nghiệp công nghệ cao, du lịch và xây dựng.
Để các nhà đầu tư yên tâm khi đến Gia Lai, tỉnh cam kết xây dựng hệ thống.
Các chính sách hỗ trợ, đồng hành cùng doanh nghiệp, tập trung cải cách hành chính.
Thủ tục đầu tư thông thoáng, nhanh gọn.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng.
Với những bước phát triển mới khá toàn diện của tỉnh Gia Lai trong năm 2016.
Với tốc độ tăng trưởng đạt 7,4.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý Gia Lai là tỉnh có nhiều tiềm năng, lợi thế.
Và hội tụ nhiều điều kiện thuận lợi cho phát triển nhưng vẫn chưa được đầu tư.
Và khai thác tốt, phát triển kinh tế chưa tương xứng.
Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Gia Lai cần hợp tác chặt chẽ với các bộ ngành của Trung ương.
Và các địa phương liên quan để thực hiện tốt việc xây dựng quy hoạch, kế hoạch.
Chiến lược phát triển có trọng tâm, trọng điểm.
Trong đó, cần tập trung các lĩnh vực phát triển nông nghiệp quy mô lớn.
Nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Địa phương cần có kế hoạch trong phát triển đào tạo nguồn nhân lực có trình độ quản lý.
Và tay nghề cao, đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo môi trường thông thoáng.
Thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Với 53 danh mục đầu tư và 60 dự án kêu gọi đầu tư, hội nghị đã chứng kiến.
Sự ký kết hợp tác, trao giấy chứng nhận đầu tư giữa tỉnh Gia Lai với 20 tập đoàn doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước với 30 dự án và tổng số vốn hơn 20 tỷ đồng.